Và mở đầu bản tin ngày hôm nay là thông tin điều tra của Bộ Công an về dấu hiệu lợi ích nhóm tại Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Thanh tra Chính phủ vừa kiến nghị Thủ tướng cho chuyển thông tin hai nội dung sang Bộ Công an để xem xét, xử lý theo quy định.
Cụ thể, nội dung thứ nhất, hướng dẫn sử dụng sách bài tập, sách tham khảo có dấu hiệu lợi ích nhóm giữa Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Là cơ quan quản lý nhà nước với công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam.
Trong việc in ấn, phát hành sách bài tập.
Và nội dung thứ hai là lựa chọn nhà thầu cung cấp giấy in để sản xuất sách giáo khoa.
Theo phương thức trào hàng cạnh tranh của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam.
Có nhiều điểm bất thường, chưa đảm bảo công bằng, minh bạch và có hiệu quả kinh tế.
Chuyển sang thông tin đáng chú ý khác.
Trong khi đó, thì ngày hôm qua, Công an tỉnh Bắc Ninh đã tổ chức họp báo kết quả đấu tranh xử lý vi phạm.
Tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới đường bộ.
9903D ở thị trấn Phố Mới, huyện Quế Võ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã khởi tố 14 đối tượng.
Tại trung tâm đăng kiểm cơ giới đường bộ 9903D về hành vi nhận hối lộ.
Trong đó giám đốc là Dương Trung Lâm ở thành phố Bắc Ninh.
Phó giám đốc là Dương Đình Phú ở huyện Tiên Du và 12 đăng kiểm viên.
Bốn đối tượng thống nhất thu tiền phí bôi trơn từ 200.000 đồng đến 500.000 đồng một xe.
Để bỏ qua một số lỗi kỹ thuật hoặc được làm nhanh các bước đăng kiểm.
Từ năm 2020 cho đến tháng 12 năm 2022, các đối tượng đã thu khoảng 6,5 tỷ đồng tiền phí bôi trơn.
Quá trình khám xét, lực lượng công an thu giữ nhiều tài liệu, máy móc, thiết bị.
Liên quan đến hành vi vi phạm của các đối tượng.
Mở rộng vụ sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm ở tp hcm và nhiều tỉnh thành.
Công an huyện Hóc Môn cùng với các phòng nghiệp vụ công an tp hcm.
Đã khám xét trung tâm đăng kiểm xe cơ giới năm.
Ở cụm C1 khu công nghiệp Khánh Đông, quốc lộ 22, xã Xuân Thới Sơn, huyện Hóc Môn.
Đến nay, cơ quan công an đã khám xét 12 trung tâm đăng kiểm.
Trong đó 7 trung tâm đăng kiểm của tp hcm và 5 trung tâm đăng kiểm của các tỉnh thành.
Đã khởi tố 43 bị can về các tội môi rời hối lộ, đưa hối lộ, nhận hối lộ, giả mạo trong công tác.
Hiện Công an tp Hcm tiếp tục điều tra làm rõ sai phạm xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm.
Và trách nhiệm trong công tác.
Quản lý nhà nước, công tác thanh tra, kiểm tra.
Trường hợp nếu có sai phạm thì sẽ xử lý nghiêm theo quy định.
Trước đó trong ngày 28 tháng 12, Công an tp Hồ Chí Minh chủ trì phối hợp với Công an tp Hà Nội.
Các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an đã khám xét trụ sở Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Tại địa chỉ 18 đường Phạm Hùng, phường Mỹ Đình, quận Nam Tử Liêm, thành phố Hà Nội.
Quá trình khám xét, công an thu giữ nhiều tài liệu, hồ sơ, máy móc.
Và theo điều tra ban đầu, từ việc phát hiện nhiều xe không đảm bảo an toàn kỹ thuật.
Như cơi nới thùng không đảm bảo các tiêu chuẩn an toàn.
Nhưng vẫn được cấp giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường xe cơ giới.
Công an tp hcm đã điều tra phát hiện dấu hiệu tội phạm.
Tại nhiều trung tâm đăng kiểm ở tp hcm và một số tỉnh thành.
Tại tỉnh Tây Ninh, công an huyện Gò Dầu đã tạm giữ hình sự 4 đối tượng.
Về hành vi cướp tài sản, trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Riêng 5 đối tượng có liên quan được cơ quan công an cho tại ngoại điều tra.
Qua công tác nắm tình hình, công an huyện Gò Dầu phát hiện nhóm đối tượng.
Có tiền án tiền sự, nghiện ma túy, không nghề nghiệp và sống lang thang.
Nhưng lợi dụng ban đêm, các đối tượng điều khiển xe mô tô đi trên các tuyến đường.
Trên địa bàn huyện và các vùng lân cận tìm những tài sản có giá trị.
Như xe mô tô, tiền, điện thoại, cây cảnh của người dân để lấy trộm.
Bán lấy tiền chia nhau tiêu xài và mua ma túy sử dụng. Vào đêm ngày
Tháng mười hai, phát hiện các đối tượng đang tập trung tại nhà của Huỳnh Tấn Đạt.
Khu phố Thanh Bình C, thị trấn Gò Dầu, huyện Gò Dầu.
Để cùng nhau sử dụng ma túy và bàn bạc chuẩn bị tiếp tục đi trộm cắp tài sản.
Công an huyện đã nhanh chóng bố trí nhiều tổ công tác xung quanh nhà của Đạt.
Và bất ngờ ập vào bắt giữ 9 đối tượng, thu giữ 6 xe mô tô, một điện thoại di động.
Hai cây mai là tang vật của các vụ trộm và hai điện thoại di động.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận đã thực hiện 14 vụ.
Trong đó một vụ là cướp tài sản, một vụ tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Và 12 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn huyện Gò Dầu.
Thị xã Trảng Bàng, Bến Cầu với tổng giá trị tài sản thiệt hại trên 200 triệu đồng.
Thưa quý vị, vào ngày 28 tháng 12, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã bắt quả tang.
Và tạm giữ hình sự ba đối tượng thiếu niên lợi dụng sơ hở tiến hành trộm cắp 23 triệu đồng tiền mặt.
Và nhiều tài sản có giá trị của du khách.
Khi đang tham quan tại khu vực Hồ Xuân Hương.
Và đây tiếp tục là lời chuông cảnh báo đến du khách.
Cần phải cẩn trọng cất giữ tài sản trong quá trình tham quan du lịch.
Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng cũng tăng cường tuần tra đảm bảo an ninh trật tự.
Nhất là tại các điểm tập trung đông người.
Chợ đêm Đà Lạt, một địa điểm luôn trong tình trạng chật kín người như thế này.
Đây cũng là địa bàn mà các đối tượng lợi dụng để thực hiện hành vi trộm cắp, móc túi.
Tại đây, công an phường 1 đã bắt quả tang nhiều vụ móc túi.
Khách du lịch.
Các đối tượng chủ yếu là dân ngoại tỉnh, hoạt động theo nhóm.
Lợi dụng lúc du khách mua sắm hay chụp ảnh, mất cảnh giác.
Thì ra tay móc túi và nhanh chóng cùng đồng bọn cất giấu tẩu thoát.
Trước đây thì cái việc mà trộm cắp móc túi trên địa bàn phường 1 thành phố Đà Lạt đó.
Xảy ra rất chi là thường xuyên.
Nhưng có thể nói là nhờ công tác phối hợp giữa các đội nghiệp vụ.
Không phải là chỉ ở trong tỉnh mà thậm chí ngoài tỉnh.
Số đối tượng lạ đến trên địa bàn phường.
Và chúng tôi cũng đã có xây dựng một cái kế hoạch cụ thể là.
Cái mô hình tự giác tại khu vực chợ đêm.
Khi mà số đối tượng lạ mà có biểu hiện liên quan đến móc túi.
Thì những người dân đó người ta đã trực tiếp gọi về cho lực lượng công an phường.
Theo công an phường 1, trung bình mỗi đêm, chỉ riêng khu vực chợ đêm.
Ven bờ hồ Xuân Hương đón khoảng 15 lượt du khách.
Để đảm bảo tình hình an ninh trật tự, công an phường đã xây dựng mô hình.
Chợ đêm tự bảo quản về an ninh trật tự.
Với 30 thành viên là các tiểu thương.
Phân bổ từ đầu đến cuối chợ.
Các thành viên được công an phường thường xuyên trao đổi.
Về cách thức hoạt động, nhận diện đối tượng nghi vấn.
Và kịp thời xử lý tình huống xảy ra.
Các đối tượng hay khoác cái áo khoác lên cái tay của mình á.
Là hầu như các đối tượng đó thường thường là sẽ móc túi.
Tức là họ sẽ sát sát vào người mình, họ sát vào người mình.
Họ móc một cái là họ đi luôn.
Hoặc là những trường hợp là họ đi họ cầm cái giỏ không thôi.
Không có gì trong đó xong họ móc xong họ bỏ vô giỏ luôn.
Họ đi mất.
Thì đó là một số mà các đồng chí công an.
Hay nhắc nhở người dân.
Thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đang bước vào mùa cao điểm du lịch.
Cùng với sự kiện lễ hội festival kéo dài.
Do đó, số lượng du khách tăng đáng kể.
Công an 12 phường trọng điểm tại thành phố Đà Lạt.
Phối hợp với các đội nghiệp vụ tăng cường công tác tuần tra mật phục.
Giữ vững tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Nhất là khu vực trung tâm chợ đêm, quảng trường Hồ Xuân Hương.
Ngoài cái việc mà lực lượng công an đã triển khai các cái.
giải pháp.
Các biện pháp, các công tác nghiệp vụ.
Đối với du khách, chúng ta cũng phải có những cái nâng cao cảnh giác.
Để không để cho kẻ gian, những cái đối tượng mà lợi dụng.
Đối với việc mà đảm bảo cho an toàn cho du khách.
Thì chúng tôi cũng đã có cái thông tin trao đổi với 24 tỉnh lân cận.
Để làm sao mà nắm quản lý cái số đối tượng lưu động.
Để chủ động có những giải.
Giải pháp đấu tranh.
Từ những vụ việc trên, cơ quan công an cũng khuyến cáo người dân.
Không nên đem quá nhiều tư trang có giá trị, tiền bạc đến nơi đông người.
Cần nâng cao cảnh giác, tuyệt đối không để các đối tượng lợi dụng sơ hở.
Để trộm cắp móc túi.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cũng vừa điều tra làm rõ.
Bắt xử lý Hà Thị Trang, trú tại phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Về hành vi cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Thủ đoạn của Trang là yêu cầu người vay phải đến văn phòng công chứng.
Làm biên bản giao nhận tiền để chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Đối với tài sản thế chấp.
Trong đó số tiền mua bán đất chính là tổng số tiền gốc và lãi.
Mà hai bên tự thỏa thuận.
Sau khi hết thời gian thỏa thuận, nếu người vay không trả đủ số tiền gốc và lãi.
Thì tài sản thế chấp sẽ thuộc quyền sử dụng của Trang.
Với lãi suất tương đương là 146% một năm.
Và đến nay, Trang đã thu lợi bất chính gần 1 tỷ đồng.
Trong những ngày cuối năm ở nhiều địa bàn giáp ranh.
Luôn tiềm ẩn những vấn đề phức tạp về an ninh trật tự.
Do vậy, công an huyện Đông Anh, Hà Nội đã tăng cường trao đổi thông tin.
Nắm tình hình địa bàn, đối tượng.
Và qua đó thì đã kịp thời bắt giữ xử lý nhiều đối tượng vi phạm pháp luật.
Quyết tâm giữ vững ổn định tình hình trên địa bàn.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Bốn đối tượng gồm Đào Trọng Quân, Nguyễn Văn Tuyên, Phạm Quốc Trọng.
Và Nguyễn Anh Tuấn đều ở huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh, Hà Nội.
Tạm giữ hình sự để làm rõ hành vi cướp tài sản.
Điều đáng nói, Quân, Tuyên và Trọng.
Đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sóc Sơn.
Khởi tố về hành vi tương tự.
Tuy nhiên vì ham chơi, các đối tượng trốn khỏi nơi cư trú.
Sang địa bàn Đông Anh tiếp tục thực hiện cướp tài sản.
Bọn em do thiếu tiền ăn chơi nên bọn em lại sinh ý định đi cướp ạ. Nhưng người ta chống trả thì bọn em sẽ dùng dao đe dọa.
Qua kết quả ban đầu thì lực lượng cảnh sát hình sự cũng đã khám phá.
Một số các vụ việc ổ nhóm liên quan đến tội phạm cờ bạc cá độ qua mạng.
Cũng như là tội phạm cướp, tội phạm trộm.
Cũng đã triệt phá là 4 ổ nhóm.
Trong thời gian tới thì lực lượng cảnh sát hình sự cũng tiếp tục là tổ chức các biện pháp phòng ngừa.
Thời điểm cuối năm, các đối tượng có hành vi kinh doanh.
Buôn bán hàng giả, hàng kém chất lượng, thậm chí là các.